Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có thông tin chính thức về vụ việc 152 khách du lịch Việt Nam nghi bỏ trốn tại vùng lãnh thổ Đài Loan, Trung Quốc.
Cơ quan này cho rằng đây là vấn đề nghiêm trọng có nguy cơ gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Cụ thể, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện giao Tổng cục Du lịch làm việc với đại diện Cục Du lịch Đài Loan.
Cơ quan công an có văn bản yêu cầu Sở Du lịch Tp Hcm tiến hành kiểm tra ngay hoạt động của doanh nghiệp liên quan đến vụ việc trên.
Báo cáo kết quả xử lý về Tổng cục Du lịch.
Hiện nay, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp tục làm việc với phía Đài Loan.
Các cơ quan liên quan để xác minh vi phạm và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng đây là hình thức lợi dụng hoạt động du lịch.
Chính sách nới lỏng visa nhập cảnh cho khách du lịch của các quốc gia, vùng lãnh thổ để trốn ở lại lao động trái phép.
Trước đó, Bộ Ngoại giao ra thông cáo sau khi nhận được thông tin về việc các du khách Việt Nam biến mất khi nhập cảnh vào cuối tuần trước.
Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã liên hệ với các cơ quan chức năng của Đài Loan.
Đề nghị cung cấp thông tin làm rõ vụ việc và phối hợp giải quyết, tránh để ảnh hưởng đến hoạt động du lịch và giao lưu của người dân.